Hòa chung không khí vui tươi chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh ở khắp mọi nơi trên cả nước.
Tối qua ngày 2 tháng 9 năm 2018, hàng nghìn người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã hân hoan xuống đường.
Thưởng thức màn trình diễn pháo hoa nghệ thuật lung linh đầy màu sắc.
Ngay từ rất sớm, tại khu vực dọc theo bờ sông xung quanh đường hầm vượt sông Sài Gòn.
Ở hai đầu quận 1 và quận 2. Người dân tập trung rất đông để chờ đón màn trình diễn pháo hoa tầm cao.
Tại khu vực nóc hầm Thủ Thiêm. Đây là địa điểm bắn pháo hoa tầm cao duy nhất.
Trong dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh 2 tháng 9.
Ngoài địa điểm hầm Thủ Thiêm, tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 cũng diễn ra màn bắn pháo hoa tầm thấp.
Màn trình diễn pháo hoa bắt đầu từ 21 h đến 21 h.
Người dân và du khách tỏ ra thích thú với màn trình diễn pháo hoa đặc sắc.
Sự kiện bắn pháo hoa nghệ thuật được Thành phố Hồ Chí Minh duy trì tổ chức thường xuyên hàng năm.
Nhân các ngày lễ lớn như Tết Nguyên đán, Tết Dương lịch, ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4 và ngày Quốc khánh 2 tháng 9.